Tính đến nay đã có 5 tỉnh gồm Bến Tre, Kiên Giang, Tiền Giang, Long An và Cà Mau công bố tình huống khẩn cấp về hạn hán xâm nhập mặn.
Dù các địa phương đã rút kinh nghiệm từ những đợt hạn mặn trước đây, tuy nhiên vẫn không tránh được thiệt hại.
Tại Bến Tre, hơn 5 hectare lúa vụ ba sẽ bị mất trắng.
Khoảng 20 hectare cây ăn trái được đặt trong tình huống báo động đỏ khi nguồn nước tưới thiếu hụt.
Còn tại Cà Mau, hạn hán gây thiệt hại hơn 18 ha lúa hoa màu, gần 43 ha rừng trong tình trạng báo động cháy cao.
Dự báo, tình trạng xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long sẽ tiếp tục diễn ra gay gắt trong tháng 3 năm 2020.
Đặc biệt là trong các ngày từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 3, ảnh hưởng lớn đến sản xuất và sinh hoạt.
Sau đó tình hình xâm nhập mặn có xu thế giảm dần đến cuối tháng 3.
Xâm nhập mặn các sông Vàm Cỏ, sông Cái Lớn duy trì ở mức cao tới cuối tháng 4 năm 2020, sau đó có khả năng giảm dần.